Toàn dân tộc, tinh thần tự lực, tự cường, tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách trong hoạn nạn khó khăn.
Tham gia hỗ trợ đối với các gia đình, tổ chức cá nhân người Việt tại Ukraine.
Có phần chia sẻ, giảm thiểu những rủi ro thiệt hại phát sinh.
Tiếp tục cập nhật về vụ chìm cano vừa mới xảy ra tại vùng biển Cửa Đại.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Cho đến hiện tại đã có ít nhất 13 người tử vong và 4 người khác mất tích.
Hiện các lực lượng chức năng đang triển khai một trực thăng, nhiều cano phối hợp với tàu của ngư dân.
Đang nỗ lực tìm kiếm.
Phóng viên Ngọc Lũy hiện đang có mặt tại hiện trường.
Sẽ thông tin tới quý vị và các bạn ngay sau đây.
Kính thưa quý vị, tôi đang có mặt tại cảng Cửa Đại.
Hiện tại thì tại đây các lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực để tìm kiếm những người còn mất tích.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Quảng Nam thì đã có 22 người được cứu sống trong số tổng 39 người gặp nạn.
Ba người tử vong tại bệnh viện và 4 người vẫn còn đang mất tích.
Trong số 4 người mất tích thì có 3 em nhỏ, hai em sinh năm 2019, một em sinh năm 2010 và một phụ nữ sinh năm 1998.
Hiện tại thì ở đây trời tối cũng như là sóng lớn đang gây rất nhiều khó khăn cho quá trình tìm kiếm.
Hiện có hơn 500 cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Quảng Nam.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hội An.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam phối hợp với nhiều ngư dân đang nỗ lực triển khai tìm kiếm tại khu vực lật cano.
Thủy đoàn 1 thuộc Cục Cảnh sát Giao thông cũng đang huy động thêm cano xuồng cứu hộ từ thành phố Đà Nẵng.
Vào khu vực Cửa Đại để phối hợp tìm kiếm.
Trong số những người còn mất tích có trẻ em, khả năng không mang áo phao cùng với trời tối và sóng lớn.
Thời tiết bất lợi đang gây nhiều khó khăn cho công tác tìm kiếm.
trong số những người còn mất tích có trẻ em khả năng không mang áo phao cùng với trời tối và sóng lớn
Khoảng tháng 9 năm 2021, giữa Trương Thị Túy và anh Nguyễn Văn Tuất phát sinh mâu thuẫn về nợ nần tiền bạc.
Túy đã thuê Lê Văn Bảo, Lê Hữu Nhật Nguyên và Nguyễn Hy đi tìm Tuấn để đòi nợ.
Khi thấy Tuấn, các đối tượng đã dùng vũ lực khống chế, ép Tuấn lên xe chở đi về huyện Thống Nhất.
Đồng thời yêu cầu Tuấn gọi cho người nhà chuyển tiền mới thả người.
Sau đó cả nhóm đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Đến chiều cùng ngày, biết nhóm Bảo bị bắt, Trương Thị Túy đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang khẩn trương điều tra.
Truy xét nhóm đối tượng đi ô tô thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy.
Trong đó có nhà của một cán bộ công an tỉnh Bình Dương.
Vào khoảng 3 giờ ngày 25 tháng 2, hai thanh niên đi trên ô tô 4 chỗ màu trắng.
Lượn quanh một số căn nhà.
Nằm trong khu dân cư Hiệp Thành 3, phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một.
Khi đến trước căn nhà, một đối tượng xuống xe trèo qua tường rào, đột nhập vào trong nhà.
Lấy chiếc xe máy hiệu Honda SH rồi dắt ra khỏi cổng tẩu thoát.
Đáng nói, qua nhận diện từ camera, đây cũng là hai đối tượng trộm xe máy.
Là một bà bầu ngã nhào xuống đất khi truy đuổi bọn chúng vào chiều ngày 24 tháng 2.
Tại một trụ sở công ty ở phường Phú Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành truy bắt các đối tượng.